Vụ tai nạn đã khiến 3 người bị thương, gồm tài xế Phan Nhật và hai hành khách là Nguyễn Đức Tuấn 35 tuổi, Tôn Thất Trường Trinh 53 tuổi, đều trú tại tỉnh Gia Lai.
Thời điểm xảy ra tai nạn trên xe có 37 người, trong đó có 32 hành khách.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường đưa nạn nhân ra khỏi xe để trở đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đang chờ kết quả trích xuất camera giám sát hành trình, kết quả kiểm tra nồng độ cồn trong máu và thử các chất ma túy đối với tài xế Phan Nhật.
Vâng, có thể nói chỉ một phút bất cẩn hoặc thiếu ý thức khi tham gia giao thông, hậu quả sẽ thật khôn lường.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ninh, lái xe ô tô trong tình trạng sử dụng chất kích thích, Nguyễn Hữu Ngọc Thanh, trú tại thành phố Hạ Long cũng đã gây ra tai nạn khiến một người tử vong.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tạm giữ hình sự đối với Thanh về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông.
trước đó vào lúc hai mươi ba h ngày hai mươi ba h
Tháng 2 tại đường An Tiêm, thành phố Hạ Long, Thanh lái xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 14C 35565 đâm vào xe mô tô mang biển số 14P9 5632 đi cùng chiều phía trước do ông Phạm Văn Thu, sinh năm 1960 điều khiển.
Vụ va chạm đã khiến ông Thu tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra tai nạn, Thanh lái xe bỏ chạy.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô gây tai nạn đỗ gần nhà Thanh.
Kết quả xét nghiệm cho thấy.
Thanh dương tính với cần sa.
Nguyên nhân sơ bộ của vụ tai nạn là do Thanh điều khiển xe trong tình trạng có chất kích thích trong cơ thể, không giữ được khoảng cách an toàn với xe đi liền phía trước.
Tối ngày 3 tháng 2, các lực lượng thuộc Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ được nghi can gây ra vụ cướp tại chi nhánh một ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 2.
Theo đó vào khoảng
6 giờ 30 phút ngày 3 tháng 2.
Nghi phạm sinh năm 1986, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Trước đó vào lúc 16 h 12 phút ngày 1 tháng 2.
Tại phòng giao dịch thuộc chi nhánh một ngân hàng ở thị xã Cửa Lò.
Xảy ra vụ việc một đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản.
Vào thời điểm trên, trong ngân hàng có khoảng 20 người.
Người đàn ông mặc áo khoác trắng màu sữa, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt, đi vào phòng giao dịch.
Một tay cầm vật nghi là thuốc nổ.
Đối tượng đã yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền.
Khi lấy được tiền trong ngăn tủ, người này đã nhanh chóng lấy xe máy bỏ trốn.
Mang theo ma túy cất giấu trong túi áo từ Lào về Việt Nam.
Nguyễn Thanh Hùng, 50 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị lực lượng biên phòng Quảng Trị bắt quả tang.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu vực cửa khẩu Lao Bảo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với hải quan cửa khẩu.
Lao Bảo đã phát hiện Nguyễn Thanh Hùng trên xe khách mang biển kiểm soát Lào.
Chạy tuyến Tha Khẹt Lào Huế có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trong túi áo của Hùng có 2.020 viên nén màu hồng.
Đối tượng khai số viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Được vận chuyển từ Lào về Việt Nam để nhận tiền công là 20 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi.
Quê tại tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi tàng trữ, buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Xuân Lộc.
Phối hợp công an xã Xuân Hiệp bắt giữ Mùi có hành vi tàng trữ hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trên tuyến đường ở ấp Việt Kiều, xã Xuân Hiệp, thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống.
Và 158 viên pháo nổ trọng lượng 5,6 kg.
Khám xét chỗ ở của Mùi tại thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác thu giữ 402 viên pháo nổ loại pháo bi.
Có khối lượng 1,9 kg. Mùi khai mua số pháo trên về cất giấu để bán kiếm lời.
Còn tại Bình Định, buôn bán hàng cấm là pháo nổ qua mạng xã hội.
Hồ Xuân An, 24 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn, đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Tuyên phạt 6 năm tù giam.
Theo cáo trạng, giữa tháng 12 năm 2023, qua.
Mạng xã hội, An mua 9,3 kg pháo nổ và 66,4 kg pháo hoa với giá 36 triệu đồng.
An cất giữ bán lại cho một người một bì pháo nổ 100 viên với giá 700.000 đồng.
Trong lúc giao hàng thì An bị lực lượng công an bắt quả tang.
Thưa quý vị, nửa cuối tháng 12 năm 2023.
Tại địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một loạt các vụ trộm cắp tài sản là điện thoại di động.
Với thủ đoạn và hành vi rất giống nhau.
Một chuyên án đã được xác lập.
Sau 14 ngày đêm kiên trì đấu tranh vượt qua nhiều địa bàn.
Lực lượng phối hợp bao gồm công an huyện Đồng Phú, công an tỉnh Bình Phước.
Công an các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai đã xác định và bắt giữ được nhóm đối tượng này.
Địa bàn của thị trấn Tân Phú là nổi lên một cái nhóm trộm cắp chuyên nghiệp.
Với các phương thức thủ đoạn là lợi dụng đêm khuya vào các khu nhà trọ.
Có nhiều phòng trọ.
Bọn chúng lợi dụng các cái phòng nào mà quên đóng cửa thì chúng đột nhập vào lấy tài sản.
Chủ yếu là điện thoại.
Sau khi lấy xong thì bọn chúng tẩu thoát về cái hướng Bình Dương.
Mặc dù là cái điện thoại nó không lớn, có nhiều người bị hại không trình báo.
Tuy nhiên với công tác quản lý địa bàn thì chúng tôi nhận diện được.
Và xác định là phải xác lập chuyên án để đấu tranh với nhóm tội phạm này.
Góp phần giữ gìn tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Ngày 11 tháng 1 năm 2024, lực lượng chức năng bắt 4 đối tượng.
Gồm Lê Khả Trường, 45 tuổi, Nguyễn Văn Đức, 29 tuổi, Phạm Văn Cảnh, 35 tuổi và Nguyễn Thanh Tạo, 31 tuổi.
Tại cơ quan công an, ban đầu các đối tượng quanh co không khai nhận hành vi phạm tội.
Nhưng trước bản lĩnh và sự kiên trì của điều tra viên.
Cùng những bằng chứng xác thực, lần lượt các đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Anh Sáng có rủ em vậy là Tào và Tú nhau lên Bình Phước.
Để trộm cắp tài sản.
Lên thì em với Sáng chia nhau ra đi, em với Sáng đi một đường, Tạo Tú đi một đường.
Em với Sáng lấy được hai cái điện thoại, còn Tú với Tạo lấy được 6 cái.
Mới đầu thì em mua một hai cái thì em chỉ là mua để giao dịch, mua bán để lấy lợi nhuận thôi.
Để trang trải cuộc sống thôi.
Sau đó thì em biết là nhóm này là chuyên đi ăn cắp.
Cũng nhận thức ra điều đó.
Nhưng vì áp lực nợ nần nhiều quá nên em nhắm mắt làm liều.
Nhóm đối tượng còn khai thêm 4 đồng phạm đang bỏ trốn là Nguyễn Trọng Sáng 37 tuổi, Phạm Anh Tú 24 tuổi.
Cùng hai đối tượng tên là Ngà và Doãn Trường chưa rõ lai lịch.
Từ giữa tháng 12 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024.
Băng nhóm này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản tại tỉnh Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai.
Chiếm đoạt khoảng 50 chiếc điện thoại di động.
Hai máy tính xách tay và một xe mô tô.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm là di chuyển từ tỉnh Bình Dương lên huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thuê nhà trọ ngủ đến 2 giờ sáng sẽ chia ra mỗi tốp hai người đi đến các khu nhà trọ để trộm cắp tài sản.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an huyện luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục những cái khó khăn gian khổ để hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt là ý chí tấn công của tội phạm của lực lượng công an huyện luôn luôn.
Đề cao cái việc là tấn công trấn áp tội phạm đến cùng.
Về phía người dân thì cũng là đề nghị người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác để bảo vệ cái tài sản của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú đã khởi tố vụ án, khởi tố và tạm giam các bị can để điều tra.
Riêng các đối tượng Nguyễn Trọng Sáng, Phạm Anh Tú, Doãn Trường và Ngà đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra kêu gọi nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị người dân các địa phương lân cận nếu bị kẻ gian trộm cắp tài sản với thủ đoạn tương tự trong thời gian qua.
Thì trình báo ngay với đội cảnh sát hình sự công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước theo số điện thoại 0919 351 949 để được hỗ trợ truy tìm tài sản.